Thưa quý vị và các bạn, những dòng tranh dân gian nổi tiếng như tranh Đông Hồ, tranh Hàng Trống.
Chỉ thực sự đạt được giá trị của nó khi được vẽ trên chất liệu giấy gió truyền thống.
Sự hiện diện của giấy gió trong đời sống người dân từ hàng trăm năm trước cho đến tận ngày hôm nay.
Dù đã có ít nhiều thay đổi, nhưng không thể phủ nhận những giá trị của nó trong quá trình phát triển văn hóa đời sống của người Việt.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này, mời quý khán giả cùng tìm hiểu thêm về loại giấy đặc biệt này.
Một loại giấy mang nhiều giá trị và ý nghĩa về văn hóa, nhưng đứng trước nguy cơ bị mai một trước xu thế và sự phát triển của thời đại.
Giấy gió của người Việt có truyền thống khá lâu đời, đã xuất hiện vào khoảng từ thế kỷ thứ ba.
Giấy gió cung cấp nguồn nguyên liệu in ấn cho nhiều nhu cầu khác nhau trong xã hội Việt xưa.
Đặc biệt là in ấn kinh sách để lưu truyền, làm sắc phong trong các triều đại phong kiến Việt Nam.
Về sau này, giấy gió còn được dùng phổ biến ở các làng quê làm sách học và giấy vẽ tranh.
Suốt hàng trăm năm tồn tại cùng đời sống người Việt, giấy gió không chỉ là nơi lưu giữ mà còn là chứng nhân cho sự thay đổi, phát triển của văn hóa Việt.
Thông qua chữ viết, tranh vẽ, sắc phong.
Bởi khả năng bền dai đến kinh ngạc của những tờ giấy mong manh này.
Theo sử sách ghi chép lại, ở Việt Nam có nhiều làng nghề làm giấy gió.
Nhưng nổi tiếng nhất là nghề làm giấy gió ở Yên Thái, còn gọi là phường Bưởi ở kinh thành Thăng Long xưa. Những cái bản quan trọng người ta vẫn sử dụng cái này để làm, phải không bác?
Một làng nghề làm giấy gió nổi tiếng khác là Đống Cao, nay thuộc phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh.
Vẫn chưa tìm thấy tài liệu nào khẳng định thời gian xuất hiện của nghề làm giấy gió ở Đống Cao.
Tuy nhiên, theo người lớn tuổi nhất ở đây vẫn còn lưu giữ nghề và am hiểu về nó.
Thì giấy dó đống cao đã có từ xa xưa, cứ đời này nối tiếp đời kia đến hàng trăm năm nay.
Trước đây có tên là giấy gió Phong Khê.
Đấy, nói tên xã, cày cày bừa Đông Thất, giấy Phong Khê, gốm Đài Tân, các thứ nói là cái nghề thủ công truyền thống.
Riêng cái ngành giấy thì trong sử sách sẽ không có gì lưu truyền là có từ bao giờ.
Chỉ biết rằng cứ người già người trẻ các gia đình là hàng ngày làm thế nào thì cứ làm biết đến tận bây giờ.
Thế mà tiêu thụ giấy thì tôi được biết là mạnh nhất từ năm.

Sau khi kháng chiến, trong thời gian kháng chiến chống Pháp.
Thì tất cả dân làng ra vùng tự do đều làm giấy phục vụ kháng chiến.
Làm nhiều các chủng loại giấy mỏng thì đánh máy, giấy poly đánh máy chữ.
Giấy dày hơn thì gọi là giấy Inloneo. Rồi giấy ở không thấm nước là giấy viết, giấy bình dân.

Những cái giấy in báo nữa cũng đều giấy thủ công.
Giấy gió là tên gọi phổ biến của loại giấy được làm từ cây gió.
Xưa kia, vỏ của cây gió sau khi được chuyển từ các vùng rừng núi thuộc khu vực phía Tây Bắc về.
Phải được ngâm nước suốt 2 ngày liền rồi để ráo nước.
Sau đó, vỏ gió đã ngả màu nâu, người thợ xếp vỏ thành từng bó và đặt vào bể nước vôi trong.
Ngâm trong vòng 24 giờ để làm trắng vỏ.
Sau đó, vò gió được đun suốt hơn 10 tiếng trong thùng phi để làm mềm ra.
Qua nhiều công đoạn như vậy, người thợ mới bắt đầu ngồi tỉ mẩn bóc lấy lớp vỏ trắng.
và lọc bỏ những đoạn vỏ màu nâu đi.
Hai loại vỏ cây này được dùng sản xuất ra hai loại giấy.
với chất lượng khác nhau.
Giấy tốt làm từ vỏ trắng nguyên chất.
Giấy loại 2 được làm từ những lớp vỏ còn lại.
Các công đoạn làm giấy thường huy động hầu hết các thành viên trong gia đình cùng tham gia.
Mỗi người một việc.
Những người lớn tuổi sẽ đảm nhận các phần việc nhẹ nhàng như việc lọc tách vỏ gió này.
Sau khi lọc những phần vỏ xấu, phần vỏ trắng được đem giã nhuyễn để tạo bột.
Trước kia, đây là công đoạn rất vất vả và nặng nhọc vì phải đứng giã thủ công trong những cối đá to.
Sau này có máy nghiền, công việc đã bớt nhiều vất vả.
Chất bột này sau đó được đem pha với nước trong một bể lớn, thường gọi là tàu xeo.
Độ loãng hay đặc tùy theo loại giấy.
Cuối cùng là công đoạn xeo giấy.

Người thợ dùng liềm xeo, tức khuôn bằng trúc hoặc nứa được ken dày.
Trao đi trao lại trong bể bã gió.
Gieo giấy là khâu quan trọng của nghề làm giấy.
Nó thể hiện sự khéo léo của người làm giấy cũng như quyết định chất lượng của sản phẩm giấy.
nó thể hiện sự khéo léo của người làm giấy cũng như quyết định chất lượng của sản phẩm giấy

Thì theo tờ giấy đó mới được cân tờ giấy.
không thì nếu mà lấy nó tàu mà đặc một tí là tàu giấy nó xấu hơn

Giấy xeo thành bản, đem ép cho phẳng và ráo nước, rồi bắt đầu bóc tách từng tờ trước khi mang phơi khô.
Là hoàn thiện một quá trình công phu cho sự ra đời của tờ giấy gió mỏng manh.
Tờ giấy dù được xeo mỏng đến đâu cũng có thể bóc tách nhờ có loại nhựa của cây gỗ mấu được hòa lẫn vào nước trong quá trình.
giấy càng mỏng bóc càng khó nhưng lại thể hiện trình độ và tay nghề lâu năm của những người thợ lành nghề
Bóc càng khó nhưng lại thể hiện trình độ và tay nghề lâu năm của những người thợ lành nghề.

sau khi được bóc tách thành từng tờ riêng biệt các tờ giấy mới được mang đi phơi

Nhưng bất kỳ công đoạn nào cũng đòi hỏi người thợ không chỉ phải tỉ mỉ mà còn phải biết cách tính toán để mỗi tờ giấy đạt được yêu cầu về thẩm mỹ.

Chỗ phơi cặp thì chúng tôi phải can lên tường.
Can lên tường trong nhà để tìm mọi hình thức để can lên.
Nếu chúng tôi để lâu mà mới bóc ra nó đang ẩm.
Mà xếp lâu nó sẽ bị mục, nó sẽ biến chất.
Thì cái chất lượng giấy nó sẽ kém.
Yêu cầu khi phơi là chúng tôi phải phơi cặp độ khoảng từ 20 tờ.
Thì giấy nó sẽ đảm bảo phơi có thể trong vòng 2 ngày là giấy nó khô.
Nếu phơi mà cặp nhiều tờ quá hay can lên tường mà dày quá.
Thì giấy lâu khô.
Nó cũng sẽ bị hủy cái chất tơ gọi là cellulose của nó.
Nó sẽ bị mục. Mục thì chất lượng giấy tuổi thọ sẽ không được cao.
Nên là bắt buộc phải phơi hay can trên tường là phải đúng mức độ mỏng vừa phải của nó.
Không dày quá mà cũng không mỏng quá.
dày quá thì giấy nó sẽ bị mục mà mỏng quá giấy nó co nhăn và bị bong

Rất nhiều công đoạn cầu kỳ và đòi hỏi sự tỉ mỉ của người thợ.
Cuối cùng, những tờ giấy gió cũng hoàn thiện.
Tùy từng mục đích khác nhau mà độ dày mỏng của mỗi tờ giấy cũng khác nhau.
Có nhiều loại cây có thể dùng làm giấy.
Tuy nhiên, giấy được làm từ vỏ gió có những đặc tính nổi trội hơn.
Khiến nó trở thành loại giấy được ưa chuộng dùng trong nhiều mục đích khác nhau như viết sách.
Vẽ tranh. Đặc biệt là dùng trong các in ấn các loại văn bản cần lưu trữ trong thời gian dài.
Bởi giấy gió rất dai và bền.
Cái tuổi thọ của giày gió nếu mà lại mình làm nguyên liệu tốt.
Mình kén chọn được nguyên liệu, chọn lọc kỹ.
Đồng thời pha chế chính xác.
Thì nếu nói giấy dó nguyên chất nó pha chế tốt.
Nói tuổi thọ, nói số chẵn phải được hàng nghìn năm.
Ví dụ như bây giờ họ tôi là từ năm 1523 đến bây giờ mà giấy vẫn còn tốt.
Đến năm 23 này là được 500 năm đấy, mà giày vẫn còn tốt.
Giấy gió vẫn còn đây, nhưng truyền thống làng nghề ở Phong Khê đã mai một đi nhiều.
Làng giấy gió từng nổi tiếng một thời, nay đã không còn nhiều người mặn mà với nghề.
Nếu như trước kia, cả làng hầu như nhà nào cũng làm giấy truyền thống.
Thì nay đều đã chuyển đổi sang sản xuất giấy công nghiệp.
Cả phường chỉ còn vài gia đình còn duy trì việc sản xuất giấy gió truyền thống.
Thu nhập từ cái giấy dó thủ công so với cái giấy công nghiệp.
Thì cái thu nhập của cái giấy thủ công này.
Là nó rất thấp, chỉ những người thực sự là trân trọng và yêu nghề.
Thì mới tiếp tục cố gắng là gìn giữ để bảo tồn cái nghề cổ.
Thế còn cơ bản thì trên địa bàn phường hiện nay đã chuyển sang là sản xuất giấy công nghiệp.
Với tổng số là trên 200, 215 hộ doanh xí nghiệp.
Và cơ sở sản xuất nữa là khoảng trên 300 hộ sản xuất cái giấy công nghiệp.
Còn giấy gió hiện nay thì chỉ còn có chưa đến 60 hộ sản xuất thôi vì là cái thu nhập nó rất thấp.
Một phần vì nhu cầu với loại giấy thủ công này hiện nay không còn nhiều như trước.
Phần nữa là vì những người trẻ trong làng không còn mặn mà với hàng loạt các công đoạn vừa cầu kỳ.
Phức tạp, lại không có được nguồn thu nhập cao và ổn định như giấy công nghiệp.
Bởi thế mà đến nay chỉ còn lại một số ít những người lớn tuổi trong làng.
Đã từng sống với ký ức của một thời thịnh.
Vượng của làng giấy gió truyền thống là còn mặn mà, theo đuổi và giữ nghề mà thôi.
Đến bây giờ là tôi cảm thấy là cái nghề truyền thống này của mình nó bị mai một.
Tôi rất tiếc một ngày nào nó không gìn giữ được cái nghề truyền thống này nữa.
Bởi vì cái giấy này nó rất quý.
Trước đây thì là nhà nước mình là chưa có giấy máy, là hầu như dùng giấy thủ công này hết.
Cho nên tôi cũng rất tiếc, rất tâm đắc về cái nghề giấy này nhưng mà cũng không giữ được.
Những cái thời đại mới này là bây giờ cánh trẻ là không theo đuổi.
Bởi vì làm nó công phu, làm nó lâu.
Hai là cái nguồn nguyên liệu bây giờ là không có ở nơi nào người ta duy trì, người ta trồng nữa.
Cho nên là mai một nó hết dần.
Còn nghề này là tôi cũng rất tâm đắc.
Tôi đặt vấn đề là chúng tôi muốn để.
Củng cố vực lại cái lớp trẻ thế hệ để thay thế làm lâu dài.
Vì tôi biết là cái dây gió thủ công là rất quan trọng.
Vì đối trong xã hội vẫn đang phải dùng rất cần thiết cho nó.
Chứ còn bây giờ giấy máy móc thì không thể lưu trữ được lâu năm.
Phải thủ công.
Giấy gió mang những giá trị tuyệt vời của lịch sử, văn hóa với những đặc tính hiếm có.
Vừa mềm, dai lại hút ẩm tốt.
Qua hàng trăm năm không biến đổi.
Vậy nên, giấy gió từ xưa đã được lựa chọn làm sắc phong trong triều đình.
Một thứ vật phẩm quý giá thời bấy giờ.
Bởi khả năng tồn tại lâu dài đáng kinh ngạc của nó.
Ngoài ra, giấy gió còn là vật liệu quan trọng tạo nên di sản văn hóa tranh dân gian Đông Hồ nổi tiếng.
Dùng làm giấy viết thư pháp, in ấn sách vở và tài liệu.
Suốt hàng trăm năm phát triển, Giấy Gió đã từng là nơi lưu giữ những dấu ấn lịch sử của dân tộc.
Bởi thế, giấy gió dù mang trên mình dáng vẻ.
Mong manh nhưng đã từng gánh một sứ mệnh lớn lao.
Đó là nơi lưu giữ hồn dân tộc, sáng trong và tươi thắm.
Thưa quý vị và các bạn, những câu ca quan họ ngọt ngào, đằm thắm được gìn giữ nguyên vẹn theo lề lối cổ.
Cùng sự tích linh thiêng về vua bà, thủy tổ quan họ đã tạo nét độc đáo riêng có của làng quan họ Viêm Xá, xã Hòa Long, thành phố Bắc Ninh.
Ở làng quê thanh bình và giàu truyền thống đó, có những người nghệ sĩ nông dân ngày ngày gìn giữ những lời ca tiếng hát truyền thống từ ngàn xưa.
Tiểu mục Sắc màu dân tộc tuần này mời quý vị cùng về thăm làng Viêm Xá và gặp gỡ những nghệ nhân.
Dân gian nặng lòng với câu quan họ quê hương.
Một buổi chiều thu bình yên ở làng quan họ Viêm Xá, hay còn gọi là làng Diềm, xã Hòa Long, thành phố Bắc Ninh.
Như thường lệ, nghệ nhân Nguyễn Thị Bàn lại mang một vài hoa quả lên đình làng thắp hương, cầu xin tiền nhân cho mình được mạnh khỏe.
Và nhất là cầu xin cho công việc truyền dạy quan họ của bà và những nghệ nhân trong làng được suôn sẻ, ngày càng phát triển.
Đã ngoài 80 tuổi, nhưng cụ Nguyễn Thị Bàn có hơn 70 năm đi hát quan họ.
Trong số 4 nghệ nhân của làng thủy tổ quan họ, làng Diềm, thôn Viêm Xá, xã Hòa Long, thành phố Bắc Ninh.
Thì cụ Bàn là người duy nhất lưu giữ được làn điệu quan họ cổ nhất, điệu hừ la.
Hiện nay trong bụng tôi có 350 bài và 72 bài.
72 bài của Đức Vua Bà sinh ra là cổ, thật là cổ đấy.
Thì tôi cũng biết, coi như là cũng biết.
Thế cho nên là tôi mới dạy được một số các anh hai chị hai ở làng Diềm này đi thi từ năm 1991 đến bây giờ.
Năm bốn năm bảy đôi nhất nhì rồi đấy.
Đôi mắt em liếc.
Đôi mắt có.
Cụ Nguyễn Thị Bàn sinh ra trong gia đình cả họ nội, họ ngoại đều hát quan họ.
Bà ngoại của cụ là nghệ nhân quan họ nức tiếng của làng.
Ngày còn bé, cụ Bàn thường đi nghe hát, rồi đứng ngoài học lỏm, rồi mê mẩn hết cả người.
Quan họ khó chơi nhất là điệu hừ la.
Trong số 4 nghệ nhân của làng Diềm được tỉnh Bắc Ninh công nhận, thì chỉ có cụ là có thể hát được.
Giọng cụ vẫn còn rền, nảy theo quan niệm của giọng hát quan họ xưa.
Tối đến các chị đến là cứ rải chiếu vào sân á.
Thì cái lớp bà tôi ngoại tôi ấy là mấy bà là dạy các chị lớp mẹ tôi.
Thế thì tôi là cứ giờ cho bây giờ thế nào thông minh lắm.
Các bà với độ 10 hôm không thuộc.
Một bài với tôi thì chỉ độ 2 hôm câu nào khó lắm mới đến 3-4 hôm.
Đối với cây gạo, đối với tình tang của quý không biết này. Thế.
Có lẽ từ bé đã dành những tình cảm đặc biệt cho những làn điệu dân ca quê hương.
Nên hơn ai hết, cụ Bàn mong muốn truyền lại những câu ca cổ cho lớp kế cận.
Một trong số những người được cụ truyền dạy đó là bà Nguyễn Thị Sang.
Bà Nguyễn Thị Sang hiện giờ là chủ nhiệm câu lạc bộ quan họ của làng Viêm Xá.
Dù đã nắm được hết các làn điệu và được bà con phong cho danh hiệu người có giọng hát hay nhất.
Nhưng bà Sang vẫn chăm chỉ theo cụ bàn.
Để được cụ truyền dạy cho những điệu hát cổ mà mình còn chưa hát thạo. Ở trên tam bảo à, phủ dung hải đường.
Dãi nắng sương. Dân ca quan họ này thì nó có khoảng 213 giọng và 400 lời ca.
Đấy là theo sách vở nghiên cứu.
Còn nói chung là tất nhiên nó cũng có rất nhiều những làn điệu mai một mất, mình cũng chưa thể học kịp được.
Nhưng mà cũng bây giờ còn có một số các cụ trong làng là chúng tôi cũng vẫn cứ tiếp tục sưu tầm.
Tức là mình chưa bao giờ ngơi nghỉ về cái việc học.
Vì học là học lấy cho mình.
Và để mình muốn là gìn giữ lại cái vốn quan họ cổ này thì là mình phải tiếp tục học thôi.
Hát quan họ có lề có lối, có luật nghiêm cẩn.
Một canh hát phải hát đủ 5 điệu.
La Rằng, Kim Loan, Gió Mát, Cây Gạo, Tiên Sa, rồi mới sang các điệu khác.
Những bài quan họ cổ khó nghe, khó hát nên ít được sử dụng và ít người thích học.
Thế nhưng với những người như bà Sang và thành viên trong đội quan họ Viêm Xá.
Thì niềm đam mê quan họ dường như đã ngấm vào máu.
Họ chỉ còn tâm niệm làm sao để truyền lại cho giới trẻ hết những gì mình đã học được từ lớp các cụ nghệ nhân đi trước.
Những buổi tối sinh hoạt câu lạc bộ là những thời gian đáng quý với bà Giang và đội quan họ Viêm Xá.
Vì lúc này họ như được sống lại thời tuổi trẻ của mình.
Họ say sưa đối đáp, say mê học hỏi lẫn nhau.
Thế nên nhiều người dù đã cao tuổi nhưng đáng quý làm sao khi tình yêu đối với làn điệu dân ca quê.

và những điệu sân cao quê nhà vẫn còn nguyên vẹn như cái thủa con trai trẻ
Và làm thế nào để các cháu nhỏ trong làng tham gia cho đông đủ, để tinh thần và sức sống của đội quan họ làng Diềm luôn bền vững và sôi nổi?
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Quý vị và các bạn thân mến.
Hạnh phúc mà những nghệ nhân quan họ ở làng Diềm nhận được không phải là bằng khen, là những tấm huy chương.
Mà vì đã sống trọn tình trọn nghĩa với câu hát của quê hương, với văn hóa của dân tộc.
Bằng chính niềm say mê, trách nhiệm và những việc làm cụ thể.
Họ đã góp phần lưu giữ và bảo tồn câu ca điệu múa quê hương một cách đầy đủ, nguyên vẹn và ý nghĩa nhất.
Tục khuấy đều gọi là ráo bột. Khi nào bột sền sệt, giờ sống giờ chín, rồi bắc ra gói bánh. Nhân bánh tẻ làm bằng thịt nửa nạc, nửa mỡ xào thơm với hành khô, cho đến lúc gần chín thì cho mộc nhĩ thái nhỏ vào xào chung.
Khi nào nhân chín hết thì được.
Bánh tẻ được gói bằng lá rong, nhưng phải chọn lá còn tươi, luộc qua cho mềm.
Thì bao giờ bánh nó cũng sạch sẽ, mà bóc cái bánh nó trắng, sạch, ngon.
Nó ra hết cái nhựa đi, nó không thâm hoặc là không bị làm sao nữa.
Cho nên là lá là phải rửa đi mới là sạch sẽ.
Bánh được gói và được giằng bằng dây chuối, dây lạt tức nhỏ.
Bây giờ được thay bằng dây ni lông.
Gói bánh nhìn đơn giản nhưng không phải ai cũng làm được.
Làm sao khi cầm chiếc bánh để quấn dây không làm cho bánh bị bẹp, méo.
Và các vòng dây phải đều cho vừa mắt và không được chấp quá.
Hay lỏng quá sẽ bị tuột ra khi luộc.
Bỏ bánh vào nồi nước sôi, luộc độ 15 phút.
Khi bóc bánh ra, thấy bột không dính vào lá, ấy là bánh đã chín.
Vùng chờ này là nói chung và làng thôn Trung Bạn là nói riêng của vùng chờ.
Thì tất cả về cái bánh này là của truyền thống của quê hương Bắc Ninh mà cũng là riêng của vùng Chờ.
Thế mà tôi cũng mong muốn là.
Cái món ăn là cái đặc sản của quê hương này được lan tỏa khắp các tỉnh thành.
Bánh tẻ làng Chờ dẻo chứ không nhão, nát như thứ bánh giò mà bạn thường thấy.
Vừa có độ giòn, lại vừa có vị đậm, vị béo của nhân, nồng nàn của mùi lá.
Không thể lẫn vào thứ bánh tẻ nào khác được.
đưa vào là cái di giản văn hóa của một cái vùng quê bắc ninh nói chung

Các chương trình tiếp theo. Mọi ý kiến đóng góp quý vị và các.
bây giờ cơ chế thị trường bánh tè làng trờ được nâng lên thành thứ ẩm thực đặc sản của bắc ninh
các hội nghị của huyện xã hội hài đình đám của các gia đình đều thấy bánh tè làng trờ